Thưa quý vị, nhắc đến châu Phi, dường như đa số mọi người đều cho rằng đây là một quốc gia đói nghèo lạc hậu.
và do đó sẽ không thể trụ vững trước COVID-19.
Thế nhưng thực tế cho thấy tỷ lệ qua đời vì virus corona tại lục địa này rất thấp.
Vậy nguyên nhân do đâu? Mời quý vị và các bạn cùng tìm hiểu với chúng tôi.
Khi đại dịch COVID-19 mới hoành hành, giới chuyên gia đã nhận định rằng.
Nhiều khả năng châu Phi sẽ chịu tác động nặng nề của dịch bệnh.
Song thực tế dường như không giống như vậy, bởi nhiều nước có thu nhập cao hơn.
Có sự chuẩn bị tốt hơn lại chịu ảnh hưởng lớn hơn các nước phương Tây và Trung Phi.
Đơn cử như tại Sierra Leone, cuộc sống tại quốc gia Tây Phi này có vẻ không xáo trộn nhiều.
Do dịch COVID-19 mà người dân cũng không tỏ ra lo ngại trước virus corona.
Tính đến nay, quốc gia với 8 triệu dân nằm trên bờ biển Tây Phi này mới ghi nhận 7.674 ca mắc COVID-19.
Trong đó có 125 ca tử vong.
Theo Tổ chức Y tế Thế giới WHO, trong những tháng đầu tiên xảy ra đại dịch COVID-19.
Đã từng có lo ngại cho rằng virus SARS-CoV-2 có thể lây lan mạnh tại châu Phi.
Đánh sập các nước có hệ thống y tế yếu kém như Sierra Leone.
Nơi chỉ có 3 bác sĩ trên 100.000 người dân.
Thế nhưng điều đó đã không xảy ra.
Làn sóng lây nhiễm đầu tiên của dịch bệnh tác động không đáng kể đến quốc gia Tây Phi này.
Trái ngược hẳn với tình hình ở Nam Phi, đặc biệt là số ca tử vong.
Do đó, nguyên nhân khiến tỷ lệ tử vong do mắc COVID-19 tại châu Phi.
Thấp đã trở thành cuộc tranh luận trong giới chuyên gia.
Một số chuyên gia cho rằng một trong những lý do đưa đến điều này là do dân số trẻ tại châu Phi.
Khi độ tuổi trung bình tại đây chỉ là 19, thấp hơn nhiều so với châu Âu 43 hay tại Mỹ 38.
Điều này có nghĩa người trẻ ít khi mắc các bệnh lý nền như những người cao tuổi.
Trong khi đó, hầu hết những người trẻ tuổi khi nhiễm SARS-CoV-2 thường không có triệu chứng.
Kéo theo số ca mắc tại châu lục tương đối thấp.
Bên cạnh đó còn có một số giả thuyết như nhiệt độ tại.

Do người dân chủ yếu sinh hoạt ngoài trời cũng phần nào hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Cũng có khả năng việc lây nhiễm các mầm bệnh, trong đó có virus corona hay sốt Lassa và Ebola.
đã giúp người dân châu lục này có sự bảo vệ hiệu quả trước sự tấn công của virus SARS-CoV-2.
Tuy nhiên, trên thực tế, kể từ khi dịch bệnh tàn phá khu vực Nam Á và Đông Nam Á năm 2021.
Những giả thuyết này xem ra khó chấp nhận hơn bởi dân số Ấn Độ tương đối trẻ.
với độ tuổi trung bình chỉ là 28 và nhiệt độ nước này cũng tương đối cao.
Vì vậy, giới chuyên gia đang tính tới khả năng nhiều trường hợp mắc COVID-19 không được ghi nhận do ít trường hợp xét nghiệm.
Một dự án nghiên cứu tại Đại học Angela ở Sierra Leone đã phát hiện khoảng 78% dân số có kháng thể với virus SARS-CoV-2.
Song nước này chỉ thông báo 125 trường hợp tử vong do mắc COVID-19 kể từ khi đại dịch bắt đầu bùng phát.
Hầu hết những người tử vong tại gia đình do không thể đến bệnh viện hay cơ sở y tế hoặc được người thân đưa về nhà để mất.
Chưa kể nhiều trường hợp tử vong chưa bao giờ được báo với chính quyền.
Tuy nhiên, nhiều nhà khoa học lại không đồng ý quan điểm trên.
Tiến sĩ Teno Bande, người đứng đầu cơ quan ứng phó khẩn cấp COVID-19 của WHO tại châu Phi cho biết.
Chưa chứng kiến những vụ chôn cất lớn ở châu Phi, do đó tỷ lệ tử vong do mắc COVID-19 thấp ở châu Phi vẫn đang là đề tài tranh luận của giới chuyên gia.